Thủ tướng Chính phủ tiếp tục chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 6 năm 2017.
Các thành viên chính phủ nghe báo cáo thẩm tra và thảo luận về một số dự án luật và nghị định.
Tại buổi họp sáng nay, các thành viên chính phủ đã nghe báo cáo thẩm tra và thảo luận về dự án luật bảo vệ bí mật nhà nước.
Dự án luật quốc phòng sửa đổi, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật lý lịch tư pháp.
Các danh mục cần sửa đổi, bổ sung liên quan đến đất đai, xây dựng nhà ở, đầu tư kinh doanh và quy hoạch.
Đề án xây dựng danh mục các dự án được ưu tiên xem xét cấp bảo lãnh chính phủ giai đoạn 2016.
Bên cạnh đó, một số nghị định cũng được thảo luận, đó là nghị định về quản lý sử dụng ngân sách đối với một số hoạt động đối ngoại.
Dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 67, quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật phòng chống tác hại thuốc lá về kinh doanh thuốc lá.
Dự thảo quyết định sửa đổi bổ sung quyết định số 75 của Thủ tướng Chính phủ về chế độ chính sách và công tác bảo đảm đối với các tổ chức cá nhân làm nhiệm vụ tìm kiếm.
Quy tập hài cốt và việc thực hiện chính sách hỗ trợ nhà đối với người có công với cách mạng theo quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại phiên họp, Thủ tướng đề nghị các cơ quan chủ trì soạn thảo các dự án luật, báo cáo đề án tiếp thu các ý kiến của thành viên chính phủ.
Hoàn thiện các dự án, báo cáo đề án, bảo đảm tiến độ và chất lượng, trình Chính phủ xem xét quyết định.